Truy nã số 46 ngày 21 tháng 12 năm 2010 đối với đối tượng Phạm Văn Thiên, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại xã Lâm Sa, huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa về tội hiếp dâm trẻ em. Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác, Công an huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã số 05.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Tuy, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại xã Thạch Cẩm, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã số 01 ngày 15 tháng 1 năm 2019 của Công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Nguyễn Anh Luân, sinh năm 1993.
công an huyện thạch thành tỉnh thanh hóa đã ra quyết định truy nã số ba ngày mười tháng năm năm hai nghìn hai mươi một

Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.